Hôm nay 22 tháng 10 là ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật xử lý vi phạm hành chính sửa đổi và luật thỏa thuận quốc tế.
Theo dự kiến, buổi sáng Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ tham gia làm rõ một số vấn đề tại đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật thỏa thuận quốc tế.
Sau đó, cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo sẽ làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.